Và các bạn, nối tiếp thành công của chương trình diễu hành đường phố vào sáng qua, đêm hòa nhạc cảnh sát các nước ASEAN cộng 2022 sẽ diễn ra ít phút nữa. Chương trình được truyền hình.
Trực tiếp trên kênh VTV1 Đài Truyền hình Việt Nam và kênh INTV. Ngay bây giờ, phóng viên Huyền Nhung sẽ thông tin về không khí trước buổi hòa nhạc. Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại chân tượng đài Lý Thái Tổ.
Nơi sẽ diễn ra các hoạt động của chương trình hòa nhạc cảnh sát các nước ASEAN cộng.
Như quý vị có thể hình dung thấy rằng là xung quanh tôi đây không khí rất là náo nhiệt.
Và sôi động của màn trình diễn trống hội của 300 học viên của trường Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Theo kế hoạch thì từ 19 giờ tối nay thì lực lượng kỵ binh của cảnh sát Việt Nam.
Cũng đã diễu hành xung quanh bờ hồ Hoàn Kiếm.
Khác với chương trình diễu hành được tổ chức vào sáng ngày 9 tháng 7.
Thì tại chương trình hòa nhạc này sẽ có sự trình diễn của 8 đoàn nhạc.
Đến từ 6 quốc gia trong và ngoài khu vực ASEAN.
Ở đây thì khán giả có thể thưởng thức chương trình biểu diễn hòa nhạc.
Không chỉ biểu diễn những tiết mục riêng của từng đoàn mà sẽ có sự biểu diễn chung.
Dự kiến trong 90 phút của buổi hòa nhạc, khán giả không chỉ được thưởng thức.
Các tác phẩm âm nhạc của Việt Nam mà còn có tác phẩm của nhiều quốc gia.

Công an Nhân dân sáng tác của nhạc sĩ Trọng Bằng. Và chỉ còn ít.
Cảm ơn phóng viên Huyền Nhung và thông tin cũng như là hình ảnh về buổi hòa nhạc.
Sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị và các bạn trong các bản tin sau.
Còn bây giờ xin được quay trở lại với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Sáng mai, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa phúc thẩm.
Xem xét đơn kháng cáo của cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Trong vụ án can thiệp đấu thầu để công ty Nhật Cường trúng hai gói thầu số hóa.
Tại Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Trong vụ án này, Nguyễn Đức Trung được xác định có hành vi can thiệp.
Để công ty Nhật Cường trúng hai gói thầu số hóa.
Bản án sơ thẩm tuyên hình phạt với bị cáo Nguyễn Đức Trung là 3 năm tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trong đơn kháng cáo, bị cáo Nguyễn Đức Trung đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm.
Xem xét lại bản án sơ thẩm.
Hai bị cáo Nguyễn Thị Kim Tuyến và Phạm Thị Thu Hường, cán bộ Sở Kế hoạch.
Và Đầu tư Hà Nội cũng có đơn kháng cáo đề nghị giảm nhẹ hình phạt.
Trồng cần sa tại nhà rồi thu hoạch, chế biến, bán thành phẩm.
Một đối tượng đã bị công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh bắt khẩn cấp.
Về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Đối tượng là Nguyễn Tiến Quý đã học cách trồng cây cần sa rồi chế biến.
Thành phẩm chất ma túy qua mạng xã hội, từng bị xử phạt hành chính.
Về hành vi trồng cây cần sa cách đây 2 tháng.
Tại nhà của Quý, lực lượng công an phát hiện thu giữ nhiều hạt giống.
Cây cần sa lớn nhỏ các loại cùng với dụng cụ phục vụ việc trồng cây.
Và chế biến thành phẩm chất ma túy.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi các địa phương về việc kiểm tra xử lý.
Xe vận chuyển hành khách, xe ghép, xe tiện chuyến không đăng ký kinh doanh theo quy định.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị UBND các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với cơ quan chức năng.
Và chính quyền địa phương trên địa bàn hướng dẫn và yêu cầu đơn vị kinh doanh vận tải.
Bằng xe ô tô, người điều khiển xe ô tô kinh doanh vận tải thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Sử dụng xe ô tô để kinh doanh vận tải nhưng chưa đăng ký kinh doanh.
Hoặc sử dụng xe ô tô chưa chuyển đổi biển số sang màu vàng.
Chưa được cấp phù hiệu, biển hiệu theo quy định của pháp luật để kinh doanh vận tải.
Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn vừa tiến hành cấp cứu cho 8 người trong một gia đình.
Trú tại xã Nông Thượng, thành phố Bắc Kạn bị ngộ độc thực phẩm.
Các bệnh nhân nhập viện trong tình trạng trào ngược hôn mê.
Nguyên nhân ban đầu được xác định gây ngộ độc là do uống rượu ngâm cây mật gấu.
Hòa với mật cá chấm đen.
Đến rạng sáng nay có 5 người đã hồi phục, 3 người bị suy hô hấp phải thở máy.
Nửa tháng nay có hơn 100 bệnh nhi được chẩn đoán là mắc cúm.
Ghi nhận tại Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Nhi Trung ương và con số này vẫn có xu hướng tăng.
Nhiều trẻ nhập viện trong tình trạng nặng với biểu hiện sốt cao liên tục trên 38 độ.
Không đáp ứng với thuốc hạ sốt, ăn uống kém, mệt mỏi, co giật.
Bệnh lây qua đường hô hấp, qua các giọt nhỏ nước bọt hay dịch tiết mũi họng.
Thông thường bệnh diễn biến nhẹ và hồi phục trong vòng từ 2 đến 7 ngày.
Nhưng với những trẻ có biểu hiện nặng cần đưa đến cơ sở y tế.
Phụ huynh không được tự ý điều trị tại nhà.